Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án ông Trần Phương Bình và 11 đồng phạm về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, lợi dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á hơn 8.800 tỷ đồng.

Đến thực trạng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á bị lỗ lũy kế hơn 31.000 tỷ đồng, vốn chủ sở hữu bị âm 25.000 tỷ đồng và tổng tài sản thực của ngân hàng chỉ còn 47.000 tỷ đồng.
Trước đó, trong giai đoạn 1, ông Trần Phương Bình bị tuyên phạt án chung thân. Phiên tòa dự kiến xét xử đến ngày 30 tháng 11.